Dư luận đặc biệt quan tâm đến việc xả nước ở nhà máy thủy điện Hố Hô và các hồ thủy điện lớn trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Bởi sự việc này đã góp phần gây ngập lụt cũng như thiệt hại ở hạ du thêm phần trầm trọng.
Do đó, việc triển khai giám sát việc xả lũ tại các công trình này trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Một tháng sau khi hai cơn lũ dữ đi qua, người dân huyện miền núi Hương Khê đang oằn mình khắc phục những thiệt hại do thiên tai mang đến.
Trong từng câu chuyện người dân kể về những tác động do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu cực đoan, những thiệt hại do mưa lũ gây nên.
Người dân nơi đây vẫn đang canh cánh nỗi lo khi phải thường xuyên gánh chịu những tác động không mong muốn của hiện tượng xả lũ ở nhà máy thủy điện Hố Hô. Chúng tôi cũng mong muốn các cấp các ngành.
trong từng câu chuyện người dân kể về những tác động do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu cực đoan những thiệt hại do mưa lũ gây nên